Đốc Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Lào Cai. Phan Văn Cương hiện là Phó Giám đốc Sở Công Thương tỉnh Lào Cai.
Trong ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Lào Cai cũng đã ban hành các quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh khám xét cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Nguyễn Văn Bình, nguyên thành viên hội đồng thành viên.
Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Apatit Việt Nam.
Các quyết định và lệnh nêu trên được Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Lào Cai phê chuẩn.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Đồng Nai đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam ông Nguyễn Hoàng Nghĩa, trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cùng với tội danh trên, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã thi hành lệnh khởi tố bị can.
Bắt tạm giam các bị can gồm Dương Thị Duyên, chuyên viên phòng Tài nguyên và Môi trường huyện Long Thành.
Nguyễn Quang Thảo, tổ trưởng tổ đền bù, Văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành và Bùi Văn Hồng, viên chức văn phòng đăng ký đất đai tỉnh Đồng Nai.
Chi nhánh huyện Long Thành.
Theo điều tra ban đầu, 4 cán bộ nói trên liên quan tới hành vi thiếu trách nhiệm trong xác minh.
Nguồn gốc đất đai tại xã Bình Sơn, huyện Long Thành để một số trường hợp lợi dụng chiếm đất công.
Gây thất thoát tài sản của nhà nước hàng chục tỷ đồng.
Một nhóm đối tượng khống chế khách du lịch lấy tiền vừa bị công an huyện Ba Tơ, tỉnh Quảng Ngãi bắt giữ.
Sau khi tiếp nhận thông tin, một du khách du lịch đang chơi ở khu vực Thảo Nguyên Bùi Huy.
Xã Ba Trang, huyện Ba Tơ vào ban đêm thì bị một số đối tượng dùng cây và đá đến hăm dọa khống chế lấy tiền.
Nạn nhân phải đưa tiền để đảm bảo an toàn.
Công an xã Ba Trang đã khẩn trương truy xét và làm rõ ba đối tượng gồm Phạm Văn Hình, Phạm Văn Huy và Phạm Văn Tham.
Hiện vụ việc đang được xử lý theo quy định của pháp luật.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm.
Và thông tin này cũng sẽ khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.
Cảm ơn quý vị và các đồng chí đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Ngọc Anh.
Sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại số 152 Phan Bội Châu, phường.
Bội Châu, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng về tội tàng trữ trái phép chất ma túy.
Cũng phạm tội tàng trữ trái phép chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Công an thành phố Hải Phòng là đối tượng Phương Huyền Nhung, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại số 220 đường Máng Nước.
Thôn Cái Tắt, xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng.
Đối tượng cao 1m58 và có nốt ruồi cách 2 cm dưới sau đuôi mắt phải.
Bên cạnh đó.
Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Công an thành phố Hải Phòng còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Bá Đức.
Sinh năm 1983, hộ khẩu thường trú tại 5/72/239 Lê Lợi, phường Lê Lợi, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Về tội tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m72 và có sẹo chấm cách 3 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Và 69 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.